Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội và các đại biểu Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thủ đô đã phản ánh nhiều vấn đề nóng như công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Đáng chú ý, nhiều cử tri kiến nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp mạnh chấm dứt tình trạng bạo lực học đường, nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, sửa đổi bổ sung các quy định pháp luật, xử lý nghiêm vụ xâm hại tình dục đối với trẻ em.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải tiếp thu các ý kiến cử tri để báo cáo với Quốc hội cũng như chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền để giải quyết.
Liên quan các ý kiến cử tri về bạo lực học đường, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng.
Bạo lực học đường ngày càng xảy ra nhiều trong xã hội.
Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị vận động thực hiện tốt các quy tắc ứng xử trong cơ quan và nơi công cộng, xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Nếu từng cơ quan đơn vị trường học quản lý tốt sẽ hạn chế các trường hợp xảy ra bạo lực học đường, bạo lực xã hội.